Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa đề nghị truy tố ông Đinh La Thăng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN và 9 đồng phạm về tội vi phạm quy định.
Về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra cho thấy bị can Đinh La Thăng với vai trò là chủ tịch hội đồng thành viên PVN.
Trưởng ban chỉ đạo triển khai các dự án nhiên liệu sinh học của PVN.
Mặc dù biết liên danh nhà thầu PVC Alpha Laval Delta T không đủ năng lực kinh nghiệm để thực hiện gói thầu TK 05.
Dự án ethanol Phú Thọ nhưng vẫn chủ trì kết luận các cuộc họp ban chỉ đạo triển khai dự án nhiên liệu sinh học.
Về chủ trương chỉ định thầu, chỉ đạo quyết liệt và ra quyết định giao liên danh nói trên thực hiện gói thầu.
Kết luận điều tra xác định thiệt hại do hành vi lựa chọn nhà thầu không đủ điều kiện năng lực.
Để thực hiện dự án ethanol Phú Thọ.
Gây ra là toàn bộ số tiền lãi suất phát sinh mà Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí PVB đã trả.
Và số còn có nghĩa vụ trả cho các ngân hàng từ khi dự án ngừng thi công cho đến ngày khởi tố vụ án là hơn 540 tỷ đồng.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam Seo Chi Ping, 27 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Về tội giết người và đây là nghi phạm trong vụ sát hại cô gái cùng quốc tịch Trung Quốc.
Sau đó đã phân xác bỏ vào vali rồi ném xuống sông Hàn nhằm phi tang.
Theo điều tra, nghi phạm Seo Chi Ping là đối tượng chơi cờ bạc.
Nạn nhân Bao Tan Ping, 30 tuổi, cùng quốc tịch Trung Quốc đã đưa tiền cho nghi phạm đi đánh bạc để chia chác tiền thắng thua.
Vào ngày 26 tháng 12, Xiao Chi Ping đánh bạc thắng được 34.000 đô la Mỹ và chia cho nạn nhân một nửa.
Ngày bốn và ngày năm tháng 1, nạn nhân tiếp tục đưa cho nghi phạm 61.000 đô la Mỹ đi đánh bạc nhưng đã bị thua hết.
Sau đó nạn nhân đòi lại số tiền mình đã đưa cho nên hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Đến ngày 6 tháng 2, nạn nhân đến nơi ở của nghi phạm để đòi lại số tiền trên và đã bị hung thủ sát hại.
Nguyễn Đình Ong là đối tượng sát hại vợ là Hà Thị Duyên vào ngày 3 Tết vừa qua đã ra đầu thú trước cơ quan công an tỉnh Bắc Kạn.
Tại cơ quan công an, đối tượng Ong khai nhận vào ngày 27 tháng 1, tức ngày mùng 3 Tết, hai vợ chồng xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Trong lúc bực tức, thiếu kiềm chế, Ong đã ra tay sát hại vợ rồi bỏ trốn lên rừng.
Bị lực lượng công an truy bắt cùng với việc thuyết phục vận động cho nên đến sáng qua ngày 15 tháng 2.
Ong đã quyết định trở về bố đẻ tại thôn Khau Chủ, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn để ra đầu thú.
Trước đó vào tối ngày 27 tháng 1, bà Hà Thị Duyên, 44 tuổi, là vợ của Ong, được người nhà phát hiện trong tư thế nằm ngủ.
Trên người có nhiều vết thương, còn trong nhà có nhiều vết máu. Bà Duyên được đi cấp cứu nhưng được xác định đã tử vong.
Kết quả khám nghiệm ban đầu cho thấy bà Duyên bị vỡ hộp sọ, đa chấn thương dẫn đến tử vong.
Hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra tiến hành củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng trước pháp luật.
Công an huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra xử lý một nhóm đối tượng có hành vi đốt pháo trái phép và tấn công lực lượng công an đang thi hành công vụ.
Trước đó, trong dịp Tết Nguyên đán, Công an xã Chư Né, huyện Crong Búc đã tiến hành tuần tra xử lý các vụ đốt pháo.
Trong quá trình tuần tra phát hiện một nhóm thanh niên đang đốt pháo trái phép tại buôn Đờ Hiêm 1, xã Chư Né.
Khi tổ công tác tiến hành kiểm tra và lập biên bản thì đã bị các đối tượng tấn công làm bị thương hai đồng chí công an xã.
Khi công an xã Chư Né, tổ công tác này tiếp cận các đối tượng này để tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi đốt pháo nổ.
Thì các đối tượng chống đối và có cái hành vi tấn công lại cái tổ công tác.
Sau khi tiếp nhận tin báo của tổ công tác thuộc công an xã Chư Né.
Lãnh đạo huyện đã huy động toàn bộ lực lượng của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Krông Búk là đến ngay hiện trường.
Tổ chức các biện pháp điều tra ban đầu, điều tra tại hiện trường.
Bước đầu là xác định được 6 đối tượng có cái hành vi đốt pháo nổ trái phép và chống người thi hành công vụ.
Sau một thời gian điều tra thu thập bằng chứng, lực lượng công an đã làm rõ nhóm đối tượng tấn công lực lượng công an xã Chư Né.
Gồm Y Nhỡ Mờ Lô, Y Nhưng Mờ Lô, Y Tó Nie, Y Tám Mờ Lô, Y Sen Mờ Lô và Y Bốc Mờ Lô đều trú ở xã Chư Né, huyện Krông Búc.
Quá trình điều tra, nhóm này khai nhận sau khi nhậu xong đã kéo nhau ra một đoạn đường thuộc buôn Đờ Hia 1, xã Chư Né để đốt pháo.
Khi bị công an xã Chư Né phát hiện bắt quả tang về hành vi đốt pháo, cả nhóm đã tấn công lực lượng công an để tẩu thoát.

Ghi tổng số tiền cho vay, thực tế đây là con số đã được tính cả gốc và lãi và chỉ có chữ ký của người vay.
Kết quả điều tra cho đến nay đã làm rõ Lê Mạnh Cường là đối tượng cầm đầu.
Chỉ trong 3 tháng cuối năm 2019, nhóm này đã cho 74 người dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk vay với tổng số tiền 815 triệu đồng.
Lãi suất các đối tượng cho vay từ 182,5% cho đến 243,3% một năm, cao gấp 9 đến 12 lần so với lãi suất quy định của nhà nước.
Qua đó nhóm này đã thu lợi bất chính trên

Thời gian vừa qua trên các phương tiện truyền thông, cơ quan chức năng đã đăng tải và cảnh báo đến người dân.
Các phương thức thủ đoạn lừa đảo thông qua mạng xã hội.
Tuy nhiên, do phương thức thủ đoạn của các đối tượng phạm tội ngày càng tinh vi nên vẫn có không ít người mắc bẫy.
Tại địa bàn thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau đã xuất hiện một hình thức lừa đảo mới và bị hại.
Chủ yếu là những người bán hàng qua mạng internet.
Làm việc với cơ quan công an, một người dân trú ở phường 1 thành phố Cà Mau cho biết.
Vào ngày 12 tháng 2, có đối tượng sử dụng tài khoản Facebook liên hệ với anh để mua 5 cây khoan với số tiền 5 triệu.
Sau khi thỏa thuận giá, đối tượng cho rằng đang ở xa nên yêu cầu anh cung cấp thông tin tài khoản.
Và gửi đường link để đăng nhập mới nhận tiền.
Tuy nhiên, sau khi cung cấp thông tin, không những không nhận được tiền mà anh còn phát hiện trên 43 triệu đồng trong tài khoản của mình.
Đã bị chuyển đi cho người khác. Thì bên cái trang web đó mình nhập vô thì thấy là thông tin là mình là người nhận tiền, thì mình nhập.
các người đã bị chuyển đi cho người khác
các người đã bị chuyển đi cho người khác
Dân đang tạm trú tại thành phố Cà Mau, chuyên nghề bán cá cảnh online.
Một đối tượng sử dụng Zalo tên Minh Hằng đã kết bạn và đặt mua hơn 400 con cá cảnh với giá 500 triệu đồng.
Giao dịch xong, rất nhanh chóng có tin nhắn báo anh đã nhận được tiền.
Và phải cung cấp các thông tin về tài khoản, mật khẩu, mã xác nhận.
Ngay sau khi thực hiện các bước trên thì toàn bộ số tiền 12 triệu 700 nghìn đồng trong tài khoản của anh đã biến mất.
Nó có ba bước thì tới cái bước thứ ba thì có lấy một cái mã OTP.
Thì cái bước đó là sẽ có một cái mã OTP gửi về cái máy của mình.
Nhưng mà lúc đó mình cũng sơ ý là cái mã OTP đó là lại từ bên OCB, từ bên ngân hàng của mình nhắn qua.
Thì khi mình cung cấp cái số OTP đó thì cái đối tượng là trong vòng chưa tới một phút là cái tiền mình.
Tất cả số dư mình chuyển qua bên kia.
Theo công an thành phố Cà Mau, trước đây trên địa bàn đã xuất hiện các kiểu lừa đảo.
Như sử dụng internet để giao bán hàng với giá rẻ, trang mạng xã hội Zalo, Facebook.
Mạo danh người thân hoặc cán bộ nhà nước.
Để chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, các vụ việc xảy ra gần đây là kiểu lừa đảo với hình thức mới có tính chất tinh vi hơn.
giữa cái nên làm và những cái không nên làm nó lẫn lộn trong đó
Mình giữa cái thật và cái giả, giữa cái nên làm và những cái không nên làm, nó lẫn lộn trong đó, mình lại là quên, mình lại là sơ ý, mình lại là điền luôn cái mã đó là cho nó.
Cho nên nó chiếm dụng luôn cái tài khoản của mình, nó rút hết tiền ở trong cái tài khoản của mình.
Thông qua hình thức lừa đảo trên, cơ quan chức năng khuyến cáo người dân.
Nhất là những người thường giao dịch chuyển tiền qua mạng internet.
Cần phải hết sức cảnh giác và không nên cung cấp mật khẩu, mã OTP tài khoản của mình cho người khác.
Khi phát hiện nghi vấn, cần báo ngay cho cơ quan chức năng.
Để kịp thời ngăn chặn.
Tin 113 online trưa ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây. Còn bây giờ xin mời quý khán giả cùng tiếp tục theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh cùng với sự dẫn dắt của biên tập viên Thế Cương và Thu Thủy. Vâng, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý vừa rồi. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng với tội cướp giật tài sản.
Đối tượng Phan Tuấn Phát sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phường 14, quận 11, tp Hồ Chí Minh.
Đối tượng Nguyễn Công Huy, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, tp Hcm.
Và đối tượng Lê Tuấn Khải, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại phường Cầu Ông Lãnh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được truyền thông báo
Mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.